Tại Hà Nội đã diễn ra lễ công bố các hoạt động chào mừng kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
15 tháng 10 năm 1956, 15 tháng 10 2016 do Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh phối hợp với Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tổ chức.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Phi Long, Ủy viên Ban Thường vụ Trung ương Đoàn, trưởng Ban Đoàn kết Tập hợp Thanh niên.
Phó Chủ tịch Thường trực Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam cho biết, trải qua hơn nửa thế kỷ xây dựng, phấn đấu và trưởng thành dưới sự lãnh đạo của Đảng với vai trò nòng cốt chính trị của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam ngày càng xứng đáng là một tổ chức xã hội rộng rãi của thanh niên và của Đảng Cộng sản Việt Nam, đoàn kết mọi tầng lớp thanh niên Việt Nam trong và ngoài nước.
Cùng phấn đấu cho lý tưởng độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, vì mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh, vì hạnh phúc và sự tiến bộ của thanh niên.
Kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam, Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam phát động đợt thi đua cao điểm Tự hào thanh niên Việt Nam.
Nhằm phát huy tinh thần đoàn kết, xung kích, tình nguyện và sức trẻ của thanh niên trong việc thực hiện nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đồng thời đẩy mạnh phong trào "Tôi yêu Tổ quốc tôi", nêu cao tinh thần yêu nước, lòng tự hào dân tộc trong thanh niên, hội viên.